Thực hiện kế hoạch trồng rừng năm 2016, đến nay, tỉnh Tuyên Quang đã trồng trên 10.558 ha, đạt 100,6% kế hoạch.
Trong đó diện tích trồng rừng mới tập trung trên 10.158 ha, đạt trên 100% kế hoạch.
Rừng phân tán gần 448 ha, đạt khoảng 114% kế hoạch.
Theo đánh giá của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang, công tác trồng rừng năm 2016 gặp nhiều khó khăn.
Các doanh nghiệp lâm nghiệp trong tỉnh thiếu vốn sản xuất.
Ngoài ra, nhiều đơn vị chủ yếu thực hiện trồng rừng trên đất sau khai thác nên việc khai thác chậm, không giải phóng được đất đã làm chậm tiến độ trồng rừng.
Rút kinh nghiệm những năm trước thường xảy ra tình trạng thiếu cây giống do giao kế hoạch muộn.
Nên năm nay Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang đã giao chỉ tiêu kế hoạch trồng rừng cho các huyện, thành phố, các đơn vị ngay từ tháng 10 năm 2015.
Qua đó tạo điều kiện cho các địa phương, đơn vị chủ động trong công tác giao kế hoạch, bố trí lực lượng, chuẩn bị tốt các điều kiện sản xuất tại các xã, đội sản xuất.
Sở cũng đã giao cho các cơ quan liên quan kiểm tra hướng dẫn, chỉ đạo các công ty lâm nghiệp, ban quản lý dự án bảo vệ và phát triển rừng cơ sở rà soát.
Bố trí đủ diện tích và lập hồ sơ thiết kế trồng rừng đúng quy trình kỹ thuật, chủ động sản xuất cây giống bảo đảm chất lượng, số lượng theo kế hoạch.
Công tác tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân về vai trò, giá trị của rừng cũng được đẩy mạnh và thu hút nhiều thành phần kinh tế tham gia đầu tư.
Đến nay, hầu hết các địa phương đã hoàn thành và vượt kế hoạch.
Riêng thành phố Tuyên Quang trồng hơn 156 ha rừng, đạt hơn 76%, huyện Na Hang trồng được 733 ha, đạt khoảng 86.
Hiện công tác rà soát xây dựng kế hoạch trồng rừng năm 2017 đang bắt đầu triển khai, bảo đảm đến cuối tháng 9, đầu tháng 10 sẽ hoàn thành việc giao chỉ tiêu kế hoạch trồng rừng cho các huyện, thành phố.